Nắng nóng gay gắt như trong ngày hôm nay cũng rất dễ khiến cho chúng ta xảy ra tình trạng sốc nhiệt.
Nếu như mà chúng ta di chuyển và hoạt động lâu ngoài trời.
Và sau đây là ghi nhận tại thủ đô Hà Nội của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Vâng thưa quý vị, mức nhiệt độ tại thủ đô Hà Nội ngày hôm nay.
Theo như chúng tôi đo được thì dao động trong khoảng từ 38 cho đến 40 độ C.
Với mức nhiệt độ cao như thế này thì quý vị cần phải hết sức cẩn thận với tình trạng sốc nhiệt.
Đặc biệt là khi quý vị vừa đi ra khỏi phòng điều hòa hay là bước ra từ xe ô tô.
Thì nhiệt độ cơ thể sẽ thay đổi đột ngột, rất dễ xảy ra tình trạng sốc nhiệt.
Bên cạnh đó thì những ngày nhiệt độ cao như thế này thì những chiếc xe ô tô khi mà để ngoài trời mà không nổ máy.
Thì sẽ có nhiệt độ rất cao mà theo như chúng tôi đo được thì nó rơi vào khoảng tầm 50 độ C.
Với cái mức nhiệt độ cao như vậy thì quý vị cần lưu ý là khi để những vật dụng như là chất bình cứu hỏa.
Hay là đặc biệt là các thiết bị điện tử như là điện thoại di động hay là máy tính bảng.
Thì rất dễ có nguy cơ là phát nổ, không chỉ ảnh hưởng đến nội thất xe mà còn gây ra sát thương.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo rằng là quý vị trong những ngày này thì quý vị cần phải hạn chế tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Cũng như là có những biện pháp phòng chống tránh nắng như là đeo khẩu trang hay là mặc áo chống nắng.
Và bổ sung đầy đủ lượng nước cho cơ thể để đảm bảo cho sức khỏe của mình.
Phóng viên Hoàng Huy, Truyền hình Nhân dân.